Tại tỉnh Bắc Kạn, do ảnh hưởng của không khí lạnh kèm theo mưa kéo dài khiến cho nhiều diện tích trồng cam quýt của người dân xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông bị rụng hàng loạt, gây thiệt hại lớn cho các chủ vườn.
Điều đáng nói là quýt rụng đúng vào thời điểm thu hoạch của người dân, khiến sản lượng bán ra suy giảm đáng kể.
Nguy cơ thất thu ngay trong vụ thu hoạch là hiện hữu. Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Sau một tuần mưa kéo dài liên tiếp thì đến nay các vườn cam, vườn quýt của người dân xã Quang Thuận hầu như đã bị rụng trắng gốc.
Như quý khán giả có thể thấy, trên tay tôi là một trong những cái quả quýt mà đã bị rụng, đang trong quá trình phân hủy.
Và người dân thì cũng không biết làm cách nào cả, chỉ để cho nó tự phân hủy ở dưới đất.
Nhà nhiều thì khoảng 10 tấn, còn nhà ít thì cũng từ 2 đến 3 tấn.
Theo người dân ở xã Quang Thuận cho biết thì năm nay chắc chắn sẽ là một năm thất thu đối với bà con nông dân.
Do những trận mưa bất thường kéo dài suốt hơn một tuần qua, gần 10 tấn quýt trên diện tích hơn 2 hectare.
Đang đến mùa thu hái của gia đình anh Lường Văn Biên bị úng nước, trái quýt rụng khắp vườn.
Ở đây thì rụng ở dưới gốc này, đây biết bây không biết làm như thế nào bảo quản được để nó không rụng xuống được.
Làm như này vất vả lắm, tiền phân bón viết vào, quá nhiều công sức vào, rụng nhiều quá, không biết làm thế nào được.
Cũng giống như gia đình anh Biên.
Năm nay gia đình ông Cương trồng hơn 3 hectare quýt.
Sau những trận mưa, hơn 10 tấn quýt của gia đình ông bỗng chốc rụng sạch, ước tính thiệt hại đến hàng trăm triệu đồng.
Quả quýt thì nó là cái thu nhập chính của gia đình, cuộc sống của gia đình của tôi năm nay thì cũng nói chung là cũng chỉ là nhìn vào cái thu hoạch từ cây quýt.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Ủy ban Nhân dân xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông, hiện toàn xã có 5.000 tấn quýt cho thu hoạch.
Trong những ngày vừa qua, do mưa lớn bất thường đã làm trên 500 tấn quýt bị rụng với tổng số tiền thiệt hại ước tính trên 400 triệu đồng.
Đặc tính của trái quýt Quang Thuận là vỏ mỏng, dễ bị dập nát, nên mặc dù các hộ trồng quýt tập trung hái về nhà tránh bị uống nước.
Nhưng đa số người dân chưa có phương pháp bảo quản đúng khoa học nên thời gian giữ cho trái quýt được tươi, đủ tiêu chuẩn để đem bán không được dài.
Do cái sản lượng nó cũng khá nhiều mà muốn đề nghị đối với cấp trên ấy.
Thì một là hỗ trợ tạo điều kiện để mà xây cái nhà bảo quản.
Hai nữa là cũng mong muốn rằng đối với cấp trên là mở rộng cái thị trường để mà tiêu thụ cho bà con mà cái giá thành nó sẽ cao hơn.
Không chỉ tại Quang Thuận, trong đợt mưa vừa qua, nhiều xã trên địa bàn huyện Bạch Thông như Đôn Phong, Dương Phong cũng rơi vào tình trạng quyết dụng.
Theo một số hộ dân trồng cam quýt cho biết, bình quân mỗi ngày số lượng quýt rơi rụng từ 3 đến 5 kg quả.
Trên một cây. Mỗi hectare quýt có thể thiệt hại gần chục triệu đồng.
Hàng trăm hộ dân trong huyện Bạch Thông chủ yếu dựa vào trồng cây ăn quả.
Với những thiệt hại và thời tiết không ủng hộ như hiện nay, nguy cơ người trồng cam quýt trắng tay là hiện hữu.